Do đó ngay từ khi tiếp cận hiện trường và xác định được đây là cái vụ án giết cướp, do đó là được sự chỉ đạo của đồng chí giám đốc công an tỉnh, đồng chí thủ trưởng cơ quan điều tra, thì phòng cảnh sát hình sự đã xác lập chuyên án chính xác và bí số là 522G.
Sau khi thành lập, ban chuyên án đã đánh giá tình hình vụ án theo các hướng giả thiết.
Nạn nhân Công Hữu Sáng bị giết, khả năng do mâu thuẫn cá nhân từ trước đó hoặc mâu thuẫn bộc phát. Nạn nhân thường xuyên đeo vàng nên khả năng giết người cướp tài sản không thể loại trừ.
Do vậy, ban chuyên án đã cử một tổ công tác ra soát một số tiệm vàng tại khu vực huyện Hòn Đất và một số huyện.
Thành phố lân cận để tìm kiếm tăng vật vụ án.
Tiếp theo, có khả năng do một nguyên nhân nào đó, có thể do nạn nhân chết ngoài ý muốn, nhưng thủ phạm lại thủ tiêu xác của nạn nhân nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tất cả đều được ban chuyên án xem xét và đánh giá một cách thận trọng, tỉ mỉ để tránh bỏ lọt tội phạm.